Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình.
Về ba tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và đưa hối lộ.
Bị cáo Trương Huệ Vân từ 19 đến 20 năm tù về tội tham mô tài sản.
Bị cáo Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20 năm tù giam.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Công an thành phố Đồng Xoài vừa tiến hành khởi tố đối với Lê Đức Thắng, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài để điều tra về tội hành hạ người khác.
Cơ quan công an điều tra xác định Thắng đã sử dụng tay chân đánh gây thương tích cho cháu bé 9 tuổi.
Là con riêng của vợ khiến cháu bị tổn hại về sức khỏe và tinh thần với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 6%.
Như tin đã đưa, trước đó trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip với độ dài hơn 2 phút.
Về hình ảnh đối tượng Lê Đức Thắng dùng chân đá đạp và dùng tay đánh vào người bé trai.
Dù cháu kêu khóc thảm thiết xin tha.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an thành phố Đồng Xoài đã bắt giữ khẩn cấp đối với Lê Đức Thắng.
Với vai trò là giám đốc của một công ty bảo hiểm, Hồng cùng nhiều đối tượng đã lập nhiều hồ sơ.
Yêu cầu bồi thường giả để chiếm đoạt số tiền gần 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Văn Hồng.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa và ba người khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Lê Văn Hồng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Với vai trò là cố vấn giám đốc một công ty bảo hiểm trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Đã lợi dụng việc bản thân có điều kiện tiếp cận hồ sơ yêu cầu bồi thường bảo hiểm.
Đối với chủ phương tiện xe ô tô gây tai nạn giao thông.
Nên đã câu kết với một số đối tượng trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình.
Để lập ra nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả để mang đi lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền.
Gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm, Đồng Văn Thuận và Lê Phước Hiệp.
Cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra.
trước đó vào tối ngày mười năm tháng hai lực lượng công an bắt quả tang đồng văn thuận
Điều khiển xe ô tô chở theo Lê Phước Hiệp đang vận chuyển 6.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm Z, Hero và Scott. Qua điều tra, Thuận khai nhận trở thuê cho một người đàn ông.
Không rõ địa chỉ từ tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long với giá 2 triệu đồng.
Khi đến địa điểm xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long thì bị bắt quả tang.
Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa vừa công bố thông tin ban đầu về các kết quả xét nghiệm.
Trên các mẫu bệnh phẩm trong quán cơm gà Trâm Anh.
Theo đó, kết quả kiểm nghiệm các mẫu gà xé, cơm chan sốt trứng, hành phi, dưa chua đều bị nhiễm khuẩn.
Kết hợp thông tin điều tra dịch tễ, triệu chứng lâm sàng, kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân.
Và kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa nhận định đây là một vụ ngộ độc thực phẩm.
Do vi sinh vật vi khuẩn Salmonella spp, Bacillus cereus, Staphylococcus aureus.
Tính đến tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa ghi nhận số người ngộ độc đã lên đến 367 người.
Tăng 7 ca so với ngày 17 tháng 3 và hiện còn 75 bệnh nhân điều trị ở 10 bệnh viện và trung tâm y tế tại địa phương.